Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, chiều nay đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm tặng quà chúc Tết một số cơ quan đơn vị tại tỉnh Hưng Yên.
Cùng tham gia đoàn công tác có các đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Về phía tỉnh Hưng Yên có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan của tỉnh Hưng Yên.
Đoàn công tác đã nghe đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên báo cáo về một số kết quả.
Tình hình kinh tế xã hội và xây dựng Đảng của Đảng bộ tỉnh Hưng Yên trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, năm 2022, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Hưng Yên đạt 13,5.
Cao nhất trong khoảng 15 năm trở lại đây, đứng thứ nhất vùng đồng bằng sông Hồng.
Và đứng thứ năm cả nước.
Cùng với đó, đoàn đã nghe báo cáo về công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Quý Mão tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng, đánh giá cao và biểu dương những thành tựu.
Mà cấp ủy, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi.
Đánh giá cao những nỗ lực trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cải cách hành chính và thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy chính quyền các cấp của tỉnh Hưng Yên.
Quán triệt thực hiện tốt chỉ thị số 19 của Ban Bí thư về tổ chức Tết Quý Mão năm 2023. Thực hiện thật tốt các cái chính sách an sinh xã hội, phát huy cái truyền thống đại đoàn kết, tinh thần.
Tương thân tương ái của dân tộc, chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân, quan tâm chăm lo đến các gia đình chính sách, những người có công, những người có hoàn cảnh khó khăn, các cái hộ nghèo, những người có hoàn cảnh để đảm bảo nhân dân trên địa bàn tỉnh vui xuân đón Tết Quý Mão thật tươi vui, an toàn, lành mạnh. Tăng cường công tác quản lý thị trường.
Ổn định hàng hóa giá cả, dịch vụ, đáp ứng kịp thời nhu cầu của nhân dân trước, trong và sau Tết.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn địa bàn, phục vụ cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Đại tướng Tô Lâm cũng gửi lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Tới Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng các thành viên trong đoàn công tác.
Đã trao tặng 500 nhà đại đoàn kết và 500 xuất quà cho các gia đình.
Người có công, gia đình chính sách, người nghèo và công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Cũng trong chiều nay, đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra và chúc Tết Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nghe đại diện Bộ Chỉ huy quân sự báo cáo về một số kết quả công tác trong năm hai nghìn.
Đặc biệt là công tác xây dựng Đảng, công tác huấn luyện chiến đấu.
cũng như công tác phối hợp với lực lượng công an nhân dân để giữ vững an ninh.
Chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, ứng phó với thiên tai, dịch bệnh.
Và công tác chuẩn bị ứng trực tác chiến trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm chúc mừng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên đã hoàn thành tốt.
Các nhiệm vụ mục tiêu đặt ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao hiệu quả công tác phối hợp giữa Bộ Chỉ huy quân sự.
Và công an tỉnh Hưng Yên trong xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc, giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã gửi lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới.
Tới toàn thể cán bộ chiến sĩ, thân nhân các cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.